Trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nắng nóng sẽ xảy ra trên diện rộng với mức nhiệt cao là từ 36 đến 38 độ.
Riêng khu vực Mường Tè, Mường Lay, Mường La và cả Hòa Bình, nhiệt độ cao hơn ở mức 39 độ.
Trong khi đó, ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ trong ngày hôm nay cũng tăng lên ngưỡng 35 ba mươi bảy độ.
Ngay tại thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ ở mức sấp xỉ 37 độ.
Tuy nhiên đây mới chỉ là mức nhiệt đo được trong lều khí tượng, tức là tương đương với mức nhiệt trong bóng dâm.
Còn trên bề mặt bê tông thì nhiệt độ có thể cao từ 2 cho đến 3 độ nữa.
Vì thế ở miền Bắc trời sẽ nắng khá gắt, nhất là trong khoảng thời gian từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều.
Hôm nay cũng là ngày nắng và nóng diện rộng ở dọc các tỉnh miền Trung, kéo dài từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Phú Yên.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại đây sẽ lên đến.

Trong đó vùng nóng hơn được nhận định vẫn là khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Với nhiệt độ cao tới 38 độ, thậm chí là lên đến 39 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày hôm nay tiếp tục nắng nhiều và nhiệt cao.
Phổ biến trong khoảng 34 ba mươi sáu độ là nhiệt độ tại khu vực Tây Nguyên và 35 ba mươi bảy độ là nhiệt độ tại khu vực Nam Bộ.
Sau một ngày nắng kéo dài, đến chiều tối mưa rông có khả năng xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Mưa xuống xua tan đi cái nóng mà ban ngày để lại và mang đến bầu không khí dịu mát hơn trong buổi tối và đêm.
Tuy nhiên, trong cơn rông vẫn thường tiềm mẩn nguy cơ cao với lốc xoáy và gió giật nên người dân vẫn cần hết sức cảnh giác.
Trên biển, dưới tác động hút gió của hàn lưu vùng thấp nóng, ở vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng nam mạnh dần lên cấp 5.
Chiều và tối nay có lúc mạnh cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động nhẹ.
Còn ở khu vực ngoài khơi, khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông đến đông nam cấp 4.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông cường độ cấp 3, cấp 4, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.